Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hòa Bình phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Sơn.
Tổ chức hội nghị vùng gồm các huyện Yên Thủy, Lạc Thủy, Tân Lạc, Kim Bôi và Lạc Sơn.
Để đánh giá và bàn các giải pháp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã xác định với mức độ dịch bệnh như hiện nay.
Khả năng lây lan ra diện rộng là rất lớn nếu không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong đó chủ động ứng phó với các tình huống dịch bệnh, kiểm soát và phát hiện sớm ổ dịch.
Đồng thời áp dụng ngay các giải pháp khoanh vùng, cô lập dịch, đặc biệt là phòng chống dịch đối với các trang trại lợn.
Các xã cũng đề nghị cần hỗ trợ cung cấp vôi, thuốc khử trùng cho các xã có dịch.
Tổ chức các chốt kiểm dịch chặt chẽ, hoạt động 24 trên 24 giờ để kiểm soát dịch bệnh.
Xây dựng lò giết mổ gia súc tập trung và bố trí kinh phí cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Và hỗ trợ các hộ dân bị tiêu hủy lợn do dịch tả lợn châu Phi theo quy định.
Tính đến ngày 12 tháng 6, các huyện Yên Thủy, Lạc Thủy, Tân Lạc, Kim Bôi và Lạc Sơn của tỉnh Hòa Bình.
Đều đã xảy ra bệnh dịch tả lợn châu Phi với 56 xóm của 28 xã thuộc 5 huyện.
Tổng số lợn bị tiêu hủy lên đến hơn 1.150 con.